Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế chiều ngày 13 tháng 3 cho biết, 2 tháng đầu năm 2024 đã ghi nhận 22 trường hợp tử vong do bệnh dại.
Cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm 2023.
Khu vực Tây Nguyên vẫn là điểm nóng về bệnh dại với 2 trên 4 tỉnh có ca tử vong.
Theo Cục Y tế Dự phòng, bệnh dại là bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Nguy hiểm do virus dại gây ra, thường tác động lên hệ thần kinh, tỷ lệ tử vong rất cao, gần như 100%.
Người bị mắc bệnh dại do bị lây truyền virus dại qua vết cắn, vết cào.
Liếm của động vật bị dại trên da bị tổn thương, thường là chó, mèo.
Từ năm 2022 đến nay, bệnh dại có xu hướng gia tăng.
Nhiều tỉnh thành phố ghi nhận số ca tử vong do bệnh dại cao như là Gia Lai 14 ca.
Nghệ An 7 ca, Bình Phước 7 ca, Điện Biên 6 ca, Bến Tre 5 ca, Đắk Lắk và Bình Thuận là 4 ca.
Cục Y tế Dự phòng cho biết, gần đây xuất hiện các trường hợp mắc bệnh có thời gian ủ bệnh ngắn từ 10 đến 15 ngày.
Trong đó nhiều trường hợp là trẻ em dưới 5 tuổi bị chó mèo cắn ở vùng đầu, mặt.
Gây thương tích nặng ở khu vực gần thần kinh trung ương.
Nguyên nhân chủ yếu gây tử vong do bệnh dại trên người là do người bị động vật nghi dại cắn.
Không tiêm phòng huyết thanh kháng dại và không tiêm vaccine phòng dại hoặc tiêm muộn.
Tiêm không đủ liều, không đúng chỉ định.
Cùng đó, công tác quản lý đàn chó mèo ở một số địa phương còn lỏng lẻo.
Tỷ lệ tiêm vaccine phòng dại trên động vật còn thấp, chỉ đạt gần 50% tổng đàn chó mèo.
Có nơi chỉ đạt gần
Trong khi đó, chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại giai đoạn năm 2022 đến 2025.
30 ban hành kèm theo quyết định số 2051 của Thủ tướng Chính phủ quy định.
Tiêm vaccine phòng dại cho 70% tổng đàn chó mèo nuôi trong giai đoạn năm 2022 đến 2025.
Ngoài ra, công tác truyền thông phòng chống bệnh dại vẫn còn hạn chế.
Dẫn tới tình trạng chủ quan lơ là trong việc thực hiện nghiêm các quy định.
Về tiêm vaccine phòng dại cho chó mèo cũng như quản lý đàn chó mèo.
Không tiêm phòng huyết thanh kháng dại, vaccine phòng dại kịp thời sau khi bị động vật nghi dại cắn.
Hoặc tự chữa bằng các phương pháp chưa được Bộ Y tế công nhận.
Nhất là tại các khu vực vùng sâu, vùng xa, khu vực đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm bệnh dại từ động vật sang người.
Vẫn tiếp tục do tỷ lệ tiêm vaccine phòng dại trên tổng đàn chó mèo còn thấp.
Công tác quản lý đàn chó mèo còn hạn chế.
Bệnh dại hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, tuy nhiên hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Để chủ động phòng chống bệnh dại, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Thứ nhất, người dân nuôi chó mèo cần tiêm vaccine phòng dại đầy đủ và tiêm nhắc lại hàng năm.
Theo khuyến cáo của ngành thú y, nuôi chó phải xích nhốt, khi ra đường phải mang rọ mõm.
Thứ hai, không đùa nghịch, chọc phá chó mèo.
Thứ ba, khi bị chó mèo cắn, cần rửa vết thương dưới vòi nước chảy ngay lập tức với xà phòng liên tục 15 phút.
Nếu không có xà phòng, có thể xối rửa vết thương bằng nước thông thường.
Sau đó vết thương cần được rửa sạch với cồn 70%, hạn chế làm dập vết thương và không băng kín vết thương.
Kịp thời đến cơ sở y tế để khám, tư vấn và tiêm vaccine phòng dại, huyết thanh kháng dại.
Tuyệt đối không tự chữa trị hoặc nhờ thầy lang chữa trị.
Thứ tư, truyền thông hướng dẫn cho trẻ em cách phòng tránh chó mèo cắn.
Và thông báo ngay cho cha mẹ hoặc người thân khi bị chó mèo cắn.